Một loại dịch khác cũng đang có nhiều diễn biến phức tạp tại nước ta là dịch tả lợn châu Phi.
Hiện dịch tả lợn châu Phi đang ảnh hưởng trực tiếp đến kinh tế của các hộ chăn nuôi khi mà số lợn bị bệnh liên tục bị tiêu hủy.
Để tìm hiểu cụ thể hơn về loại bệnh này có lây lan sang người hay không và mức độ nguy hiểm của nó như thế nào.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi là bệnh truyền nhiễm do virus gây ra.
Bệnh có đặc điểm lây lan nhanh và xảy ra ở mọi loài lợn, cả lợn nhà và lợn rừng.
Bệnh gây thiệt hại nghiêm trọng cho người chăn nuôi với tỷ lệ lợn bệnh bị chết lên đến 100%.
Lợn bị bệnh có biểu hiện là sốt rất cao, chết từ từ chứ không chết đồng loạt.
Virus dịch tả lợn châu Phi lây nhiễm qua đường hô hấp và tiêu hóa.
Thông qua sự tiếp xúc trực tiếp hoặc gián tiếp với các vật thể nhiễm virus như chuồng trại, phương tiện vận chuyển, dụng cụ, đồ dùng.
Virus này có sức đề kháng cao trong môi trường, có thể tồn tại trong chất tiết, dịch tiết, trong xác động vật.
Trong thịt lợn và các chế phẩm từ thịt lợn như xúc xích, giam bông.
Virus có khả năng chịu được nhiệt độ thấp, nhất là trong các sản phẩm thịt lợn sống hoặc nấu ở nhiệt độ không cao.
Chỉ có thể bị tiêu diệt khi đun nấu từ 70 độ C trở lên.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi không có mối đe dọa trực tiếp nào đối với sức khỏe con người.
Tuy nhiên bệnh lại có thể lây truyền sang ruồi, muỗi, chuột, mèo, gà, vịt. Lợn bị tả.
Có thể mắc thêm những loại bệnh nguy hiểm khác như tai xanh, cúm, thương hàn.
Những bệnh này mới gây nguy hiểm cho người bởi làm rối loạn hệ tiêu hóa.
Đặc biệt khi ăn tiết canh, ăn thịt lợn bệnh chưa nấu chín kỹ.
Về mặt nguy hại cho con người thì là cái con virus này nó sẽ không có lây cho người.
Nhưng mà chúng ta cần phải tiêu hủy cái con heo bị bệnh hay là cái thịt heo mà lấy từ cái con heo bệnh.
Lý do là bởi vì trong cái quá trình mình lấy cái thịt heo đó.
Và.
Chúng ta chế biến thịt heo đó và vận chuyển cái thịt heo đó ở trên đường rồi về tới nhà của mình.
Thì mình sẽ làm lây lan ra cái con virus này rất là nhiều.
Điều đáng lưu ý là bệnh dịch tả lợn hiện không có vaccine phòng ngừa và cũng không có thuốc điều trị đặc thù.
Cục Thú y khuyến cáo bà con trong quá trình chăn nuôi phải thường xuyên vệ sinh.
Phun thuốc sát trùng để tiêu diệt các mầm bệnh.
Khi mua lợn giống, bà con cần chú ý mua lợn rõ nguồn gốc.
Tránh trường hợp mua phải đàn lợn có mang mầm bệnh.
Trong quá trình chăm sóc nuôi dưỡng, nếu thấy lợn có biểu hiện bị bệnh.
Cần báo ngay cho chính quyền hoặc cơ quan thú y để được hướng dẫn giải quyết.